Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 128 NQCP quy định tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19, xác định thực hiện các giải pháp, trong đó các giải pháp y tế như cách ly, xét nghiệm, điều trị, vaccine phải được thực hiện đồng bộ. Theo đó, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã có nhiều văn bản chỉ đạo việc thúc đẩy nghiên cứu, sản xuất, nhập khẩu vaccine, sinh phẩm, thuốc, vật tư, thiết bị phòng chống dịch, chủ động hiệu quả, tiết kiệm. Đồng thời, tăng cường năng lực công nghiệp dược, trang thiết bị y tế. Đại diện Bộ Y tế cho biết, một số doanh nghiệp đã tiếp nhận, chuyển giao công nghệ sản xuất kit xét nghiệm nhanh kháng nguyên và sau khoảng một tháng nữa sẽ đi vào hoạt động với giá thành dự kiến rất rẻ. Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế khẩn trương nghiên cứu, ban hành, cập nhật hướng dẫn về tiêm vaccine đủ liều cho các lứa tuổi, tiêm tăng cường, tiêm kết hợp các loại vaccine, bảo đảm yêu cầu phòng chống dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe của nhân dân. Xây dựng phương án cụ thể về nhập khẩu, mua trong nước đối với từng loại vaccine. Cùng với đó, để tăng độ bao phủ vaccine sớm đưa cuộc sống của nhân dân trở lại trạng thái bình thường mới, Bộ Y tế cần tăng cường chỉ đạo công tác tiêm chủng vaccine phòng COVID-19, bao gồm kiểm định, phân bổ, tổ chức tiêm, bảo đảm an toàn, khoa học, hiệu quả, công khai, minh bạch, khẩn trương hướng dẫn tiêm vaccine cho người dưới 18 tuổi và tiêm tăng cường, đánh giá tổng thể nhu cầu vaccine kể cả cho trẻ em. Số lượng, tiến độ giao hàng vaccine đã ký kết nhập khẩu hoặc tiếp nhận viện trợ, tiến độ và công suất sản xuất vaccine trong nước, trên cơ sở đó, xây dựng kế hoạch nhập khẩu, tiếp nhận viện trợ, mua trong nước bảo đảm hiệu quả, tiết kiệm. Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng yêu cầu Bộ Khoa học và Công nghệ tiếp tục khẩn trương triển khai chương trình nghiên cứu vaccine cho người đến năm 2030 và các chương trình, nhiệm vụ khoa học phục vụ phòng chống dịch COVID-19, cập nhật các công nghệ, tiến bộ khoa học kỹ thuật mới trong phòng chống dịch COVID-19, chủ động triển khai các nhiệm vụ khoa học và công nghệ theo thẩm quyền, báo cáo Thủ tướng những vấn đề vượt thẩm quyền.
Phó Thủ tướng giao Bộ Y tế chủ trì, phối hợp với các bộ, ngành liên quan có dự báo tình hình diễn biến dịch bệnh, nhu cầu các loại vaccine, thuốc, sinh phẩm, vật tư, trang thiết bị phục vụ công tác phòng chống dịch, căn cứ tình hình sản xuất trong nước để có phương án nhập khẩu, mua trong nước cụ thể trên quy mô cả nước, bảo đảm tiết kiệm, hiệu quả, đồng thời khuyến khích phát triển công nghiệp y dược trong nước.
Phó Thủ tướng đề nghị Bộ Y tế khẩn trương cập nhật các phác đồ điều trị từ sớm, điều trị tại nhà, trong đó lưu ý kết hợp y học hiện đại và y học cổ truyền, thúc đẩy thử nghiệm, cấp phép các loại thuốc điều trị, thuốc bổ trợ, đặc biệt là thuốc điều trị từ sớm, điều trị tại nhà, xây dựng phương án cụ thể nhập khẩu, mua trong nước đối với từng loại thuốc.